Vừa qua, gần 100 phụ huynh đã có mặt tại cơ sở chính của trung tâm Apex Leaders.
Trên đường Phan Xích Long, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh để đòi lại học phí cho con.
Theo biên bản mà Abbas Leader cam kết với các phụ huynh học sinh do ông Nguyễn Ngọc Thủy.
Hay còn gọi là Sát Thủy ký và đóng dấu vào ngày 9 tháng 4 năm 2000.
Trong đó, có nhóm phụ huynh sẽ được bắt đầu nhận hoàn trả học phí từ ngày 9 tháng 10 năm 2022.
Nhóm này phần lớn là những phụ huynh chưa được Abax Leader xác nhận phần học phí phải trả.
Trước tháng 4 năm 2023.
Sau thời điểm này, các phụ huynh trên sẽ làm việc với Apax Leader.
Để xác nhận học phí Apax Leader cần hoàn trả.
Hạn chót trả tiền đợt 1 cho các phụ huynh là ngày 9 tháng 10 năm 2023. Hầu như đa số là tất cả các phụ huynh.
Khi mà học là đóng học phí là ít nhất là phải từ một năm trở lên. Thì bản thân tôi cũng đã đóng học phí khoảng một năm là khoảng 60 mấy triệu.
Thì nói chung bằng những cái động thái đó chúng tôi đã làm á.
Thì nó mới có cái sự tác động.
Rồi khoảng tháng 3 vừa rồi là sát hủy, tức là cái người mà đứng đầu của cái tập đoàn này.
Mới vào miền Nam này và gặp trực tiếp tôi và có những cái thỏa thuận riêng.
Số tiền đợt 1 mà Abax Leader cam kết phải trả là 20% tổng số tiền đã xác nhận với phụ huynh học sinh.
Các đợt tiếp theo sẽ phải trả lần lượt vào các ngày 20 tháng 11, 20.
Tháng 12, 20 tháng 3 năm 2024, 20 tháng 4 năm 2024, mỗi đợt 20%.
Tuy nhiên cho tới nay, rất nhiều phụ huynh học sinh khẳng định vẫn chưa nhận được tiền.
Có phụ huynh còn cho biết số tiền mà họ đã đóng cho con là 105,2 triệu.
Và số tiền muốn hoàn lại là 97,7 triệu đồng nhưng vẫn chưa thấy đâu.
Cái mong ước lớn nhất của họ là bây giờ chắc chắn rằng là tại vì.
Thời gian qua bên phía IPAS cũng sẽ hứa là sẽ cải thiện lại, rồi sẽ tổ chức giảng dạy lại.
Nhưng mà chắc chắn một điều là không đủ, là bởi vì hiện tại bây giờ toàn thành phố nó chỉ còn có hai trung tâm thôi.
Trước đó là 41 trung tâm, bây giờ còn có 2 trung tâm thôi.
Làm sao mà gánh nổi cái lượng mà học sinh khoảng mười mấy ngàn học sinh như vậy được.
Rồi đó là cái vấn đề yếu tố thứ nhất.
Yếu tố thứ hai, ví dụ như bây giờ hiện tại cái trung tâm này nó ở đây.
Mà con em họ nằm ở bên quận Bình Thạnh hay quận Tân Bình thì làm sao mà chạy qua đây được.
Đó là vấn đề không thể nào chấp nhận.
Thì chắc chắn một điều họ phải yêu cầu là trả tiền học phí lại cho họ.
Tại vì cái tiền đó tiền họ bỏ ra ngay từ lúc đầu mà.
Bằng mọi cách họ phải lấy lại.
Đó là cái yêu cầu cuối cùng.
Bản thân tôi cũng vậy nữa.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa cung cấp mã QR giúp người dân thao tác đổi giấy phép lái xe trực tuyến một cách.
Nhanh chóng, tiết kiệm thời gian đi lại.
Người dân có nhu cầu đổi giấy phép lái xe trực tuyến chỉ áp dụng trường hợp giấy phép lái xe chất liệu PET là thẻ cứng.
Do ngành giao thông vận tải cấp có thể quét mã QR tham gia vào nhóm Zalo để được hướng dẫn trực tuyến.
Người dân chuẩn bị đầy đủ giấy tờ theo quy định.
Gồm tài khoản trên trang dịch vụ công quốc gia hoặc tài khoản VNeID cấp độ hai.
Bản scan hai mặt giấy phép lái xe đang dùng hoặc căn cước công dân, giấy khám sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng thực khám sức khỏe điện tử, file dưới dạng PDF, file chụp ảnh chân dung xanh cỡ 3 x 4 cm.
Sau khi đã chuẩn bị xong các thủ tục giấy tờ như quy định, người dân quét mã QR hoặc truy cập hai trang web sau đây để thao tác trực tuyến.
Thưa quý vị, liên quan đến sai phạm tại dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Earth của tập đoàn Mường Thanh ở thành phố Nha Trang.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Khánh Hòa đã khởi tố 9 bị can về tội danh vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Theo đó, trong số 9 bị can bị khởi tố có cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa Nguyễn Chiến Thắng, cựu Phó Chủ tịch Đào Công Thiên.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa, dự án khu phức hợp Thiên Triều nay là dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Earth được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Cho công ty cổ phần đầu tư Thiên Triều nhưng không thực hiện việc đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư là vi phạm quy định tại Điều 54 Luật Đầu tư năm 2005.
Tiếp đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa ban hành quyết định số 2963 ngày 21 tháng 10 năm 2015 về việc thu hồi 22.340 m2 đất tại khu Bãi Dương, phường Vĩnh Phước.
Để giao cho công ty cổ phần đầu tư Thiên Triều thuê đất để thực hiện dự án khách sạn và căn hộ cao cấp Ocean Earth.
Nhưng không thông qua đấu giá quyền sử dụng đất là vi phạm điều 118, 169 Luật đất đai năm hai nghìn.
Sau khi vào cuộc xác minh nguồn tin tố giác, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa xác định có dấu hiệu tội phạm.
Nên quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Tung tin có khả năng giải quyết các thủ tục về đất đai, sau đó nhận làm hồ sơ, xin tách thửa và cấp bìa đất để chiếm đoạt.
Hàng tỷ đồng của nhiều bị hại. Lê Thanh Hưng, sinh năm 1991, trú tại xã Diễn Kỷ, huyện Diễn Châu.
Vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ, khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng nói, để bị hại tin tưởng, sau khi nhận tiền từ các bị hại thì Hưng đã đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất trên mạng xã hội, sau đó đưa cho nạn nhân.
Với thủ đoạn như trên thì bước đầu công an huyện Nghi Lộc xác định trong thời gian từ cuối tháng 10 năm 2022 đến tháng 6 năm 2022.
Lê Thanh Hưng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 6 bị hại với tổng số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.
Để phục vụ cho công tác điều tra, mở rộng chuyên án, công an huyện Nghi Lộc thông báo những ai là bị hại trong vụ án trên.
Nhanh chóng liên hệ với công an huyện Nghi Lộc để phối hợp và giải quyết.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ.
Xử lý hai cá nhân là ông Đào Phước Thành, 46 tuổi, quê tại tỉnh Long An và Nguyễn Hùng Thanh, 47 tuổi, quê tại tp Hcm.
Về hành vi vận chuyển khoáng sản là cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Cụ thể, lực lượng cảnh sát đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện hai phương tiện do Đào Phước Thành.
Và Nguyễn Hùng Thanh đang vận chuyển khoảng 10 mét khối cát trái phép trên tuyến sông Đồng Nai tại km 32 phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Tại thời điểm kiểm tra, hai cá nhân đều không xuất trình được các giấy tờ chứng minh nguồn gốc số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
Giấy tờ phương tiện là giấy chứng nhận khả năng chuyên môn đối với thuyền viên điều khiển phương tiện.
Tổ công tác đã tiến hành đưa hai phương tiện về bến tạm giữ và tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tàng trữ trái phép gần 10 kg pháo nổ, một đối tượng vừa bị tổ công tác của công an huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt quả tang.
Tại đoạn đường quốc lộ 37 thuộc địa phận thôn Bạch Đa, xã An Lâm, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Tổ công tác của công an huyện Nam Sách bắt quả tang Lèo Văn Thủy, sinh năm 2000, trú tại thị trấn Ít Ong, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Cầm một túi sách bên trong có chứa 46 khối hình trụ tròn nhiều kích thước khác nhau được quấn bằng giấy trắng.
Một đầu có dây dẫn nối. Thủy khai nhận đây là pháo nổ thành phẩm loại tự quấn, tổng trọng lượng 8,15 kg.
Tại cơ quan công an, Thủy khai nhận số pháo trên Thủy mua của một người đàn ông không quen biết tại khu vực chân cầu Bình.
Xã Thanh Quang, huyện Nam Sách với giá 5,6 triệu đồng. Thủy có hai tiền sự về tội sử dụng trái phép chất ma túy vào năm 2019 và 2000.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh mới đây đã đưa ra cảnh báo người dân tìm hiểu kỹ trước khi mà tham gia các cuộc thi áo dài.
Thi ảnh áo dài vì hiện nay có nhiều đơn vị mạo danh lập fanpage tuyển sinh để trục lợi.
Theo đó, có nhiều cuộc thi mang tên duyên dáng áo dài, nét đẹp duyên dáng áo dài Việt Nam, áo dài Việt Nam trong tôi, áo dài duyên dáng, tôn vinh phụ nữ Việt Nam.
Lấy danh nghĩa Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành khác tổ chức hoặc phối hợp tổ chức.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định tất cả các trang fanpage đang kêu gọi tham gia thi áo dài dịp 20 tháng 10 hiện nay đều không phải của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Hội Liên hiệp Phụ nữ Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh và hội thi duyên dáng áo dài, cuộc thi ảnh đẹp áo dài chỉ diễn ra trong tháng 3 hàng năm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đã thực hiện quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Hồ Thị Thắm, 44 tuổi, trú tại tỉnh Trà Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, năm 2004, Thắm hành nghề mua bán cá lóc tại tỉnh Long An.
Đến năm 2019, Thắm cùng gia đình chuyển về huyện Trà Cú.
Tỉnh Trà Vinh sinh sống và tiếp tục thu mua cá lóc.
Từ đầu năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, do làm ăn thua lỗ, Thắm nợ tiền mua cá của nhiều người trên địa bàn huyện Trà Cú trên 3,8 tỷ đồng và không còn khả năng chi trả.
Để có tiền tiêu xài cá nhân và trả nợ, từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 11 năm 2022, Thắm liên tục mua cá của một bị hại với tổng số lượng 27.209 kg bằng số tiền trên 1,1 tỷ đồng.
Và hứa hẹn sau 4 ngày sẽ trả đủ.
Số tiền nên bị hại tin tưởng đồng ý bán cá cho Thắm.
Sau khi bán cá thu được tiền, Thắm không trả tiền cho bị hại mà dùng số tiền trên vào việc trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Khi đến hạn trả tiền thì Thắm nói dối là mua bán thua lỗ, thất thoát, không còn tiền trả.
Biết đã bị lừa nên bị hại đã gửi đơn đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh để tố giác.
Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa triệt xóa thành công chuyên án ma túy trên địa bàn.
Bắt một đối tượng.
Thu giữ 60.000 viên hồng phiến cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 50 phút sáng ngày 10 tháng 10, tại km 48 + 700 quốc lộ 4H thuộc bản Mại Hốc, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Tổ công tác đã bắt giữ Vàng A Chu sinh năm 1989, trú tại bản Chế Phù, xã Sipafin, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu 60 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều vật chứng liên quan.
Hiện công an tỉnh Điện Biên tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra mở rộng vụ án, khẩn trương củng cố tài liệu, chứng cứ.
Đề nghị truy tố đối tượng, sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Cho vay với lãi suất từ 300 đến 365%, năm đối tượng trong nhóm chuyên hoạt động tín dụng đen đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Nhóm này do Bùi Anh Tuấn chú ở quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Theo kết quả xác minh, từ năm 2022 đến năm 2023, nhóm đối tượng trên từ thành phố Hà Nội đến tỉnh Phú Yên thuê nhà trọ để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Với các gói vay từ 5 đến 30 triệu đồng, lãi suất giao động từ 300.
Dưới hình thức chào mời quảng cáo trên các trang mạng xã hội, nhóm này đã cho nhiều người dân ở thành phố Tuy Hòa và tỉnh Phú Yên.
Vay hơn 1,3 tỷ đồng và thu lợi bất chính hơn 320.
Triệu đồng.
Mua hàng, kiểm tra đúng, đủ mới trả tiền, thế nhưng người mua vẫn bị lừa.
Kẻ gian đã giăng bẫy bị hại bằng thủ đoạn bán hàng giả, rẻ đến hết sức tinh vi.
Vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa được cơ quan công an triệt phá.
Tiếp tục là lời cảnh báo đến người tiêu dùng cần nâng cao cảnh giác, không hám lợi.
Chủ động phòng ngừa để không tạo cơ hội cho các đối tượng phạm tội thực hiện hành vi lừa đảo.
Xúc đến cơ quan công an trình báo.
Chủ đại lý bia ở thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang cho biết.
Mới đây, có một thanh niên gọi điện thoại cho chị cho bán bia với giá rẻ hơn giá thị trường.
Sau khi suy tính, chị đặt mua của người thanh niên 400 thùng bia.
Tổng cộng hơn 95 triệu đồng và chuyển trả vào tài khoản đối tượng cho sau khi nhận đủ hàng.
Đúng hẹn có người đến giao bia nên chị yên tâm chuyển tiền thì mới biết.
Và tài khoản bên sau bia là của hai người khác nhau.
Thì anh nhân viên hàng mới nói là chuyển khoản thôi chứ không có nhận tiền mặt.
Rồi xong cái em chuyển tiền cho bên đây rồi.
Cái anh giao hàng bia ảnh cũng không có ấy gì trơn.
Cái hơi cái ảnh mới nói là bên kia chưa chuyển tiền ảnh.
Ảnh điện lại bên em.
Thì em nói trời ơi, tôi chuyển tiền rồi chứ sao tôi chưa chuyển được.
Thôi giờ anh đi qua công an với tôi đi chứ tôi thấy cái trường hợp này là không đúng rồi.
Cái em mới chạy lên ngân hàng là sao kê cái phiếu em chuyển tiền.
Rồi mới qua bên công an xã thì em báo bên công an xã.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Long Mỹ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hậu Giang.
Bắt được đối tượng lừa đảo là Bùi Văn Tý, sinh năm 1994, chú tỉnh Long An.
Khám xét nơi ở của Tý tại thành phố Hồ Chí Minh, cơ quan điều tra thu giữ nhiều giấy tờ tùy thân.
Thẻ ATM và điện thoại di động.
Bước đầu Tý khai, ngoài bị hại ở thị trấn Vĩnh Viễn, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Đối tượng còn lừa thêm hai người khác ở tỉnh Bình Thuận, chiếm đoạt hơn 160 triệu đồng vào tháng 8 vừa qua.
Thủ đoạn của Tý là lên mạng xã hội tìm những người có nhu cầu mua bia giá rẻ.
Rồi đóng giả là người bán, điện thoại rụ rỗ.
Nếu dụ được, Tý tiếp tục đóng vai người mua, liên hệ đại lý bia khác để đặt hàng.
Và cam kết chuyển khoản sau khi nhận hàng.
Lúc người mua thật đang nhận bia thì Tý hối thúc chuyển tiền vào tài khoản đối tượng cung cấp.
Rồi tắt điện thoại.
Khuyến cáo bà con là chỉ nên là mua bán ở những cửa hàng là có địa chỉ cụ thể và có uy tín.
Thì trước khi mà chúng ta giao hàng cũng như mua hàng mà cũng như là thanh toán tiền á.
Thì bà giữa người bên mua và bên bán thì cũng phải đối chiếu thông tin với nhau.
Ví dụ như thông tin của cái người đặt hàng, số điện thoại người đặt hàng, tài khoản người nhận tiền.
Thì chúng ta tuyệt đối là không nên chuyển tiền cọc trước.
Và ngoài ra thì việc mua bán thì cũng phải có hóa đơn thể hiện cụ thể rõ ràng.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Long Mỹ thông báo ai là nạn nhân của đối tượng Bùi Văn Tý, liên hệ điều tra viên Võ Duy Khánh qua số điện thoại 0919 007 517 để được hướng dẫn.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng lừa đảo bằng hình thức bán hàng giá rẻ.
Thì người dân cần hết sức cảnh giác để tránh bị mất tiền oan.
Không những không chấp hành thổi nồng độ cồn mà còn có những lời lẽ lăng mạ xúc phạm lực lượng công an.
Công an quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng vừa quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi.
Chống người thi hành công vụ đối với Phạm Trung Dũng, 37 tuổi, hiện đang ở quận Lê Chân, thành phố Hải Phòng.
Trước đó vào ngày 7 tháng 9, tổ công tác số 1 Bộ Công an phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hải Phòng.
Tổ chức lập chốt kiểm soát trên đường Lê Hồng Phong, phường Đông Khê, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, tổ công tác dừng phương tiện xe ô tô biển kiểm soát 30A 87209 của người điều khiển phương tiện là Phạm Trung Dũng.
Tuy nhiên, Dũng đã không chấp hành thổi nồng độ cồn, có thái độ lời nói xúc phạm, bôi nhọ, làm mất uy tín của lực lượng công an.
Đưa ra nhiều yêu cầu trái với các quy định, cản trở việc thực hiện nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Với hành vi chống người thi hành công vụ, Dũng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đức Nga và Trần Viết Đông.
Cùng quê tỉnh Quảng Nam, tạm trú tại huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi để điều tra về tội danh cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 1 giờ ngày 5 tháng 10, hai nữ công nhân vệ sinh môi trường công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Ngãi.
Đang làm nhiệm vụ thu dọn rác tại khu vực đường Phạm Văn Đồng, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Thì bị hai thanh niên đi xe máy gây sự. Một thanh niên sau đó đã dùng súng bắn khiến hai chị bị thương, mất nhiều máu ở chân.
Hai nạn nhân đã được người dân đưa đi cấp cứu. Các đối tượng đã bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi phục kích.
Bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Ba Tơ. Hai đối tượng khai nhận bực tức do bị hai nữ công nhân vệ sinh môi trường nhắc nhở.
Khi nẹt bô xe máy nên dùng súng bắn các nạn nhân.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Càng Long, tỉnh Trà Vinh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam Kim Mười và Sơn Thái Hòa cùng ngụ huyện Càng Long về tội cướp tài sản.
Vào khoảng 2 giờ ngày 10 tháng 9 năm 2023, ông NVC, ngụ ấp Nguyệt Lãng C, xã Bình Phú, huyện Càng Long, đi công việc vừa về đến trước cổng nhà.
Thì bị hai nam thanh niên chạy xe áp sát, dùng dao đe dọa cướp đi số tiền khoảng
Cả hai nhanh chóng tẩu thoát bằng xe mô tô về hướng thị trấn Càng Long, huyện Càng Long. Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an huyện Càng Long tiến hành xác minh, mời Kim Mười và Sơn Thái Hòa về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, Mười và Hòa khai nhận cả hai đang nhậu thì hết rượu và thức ăn nên bàn bạc với nhau chặn xe của người đi đường xin tiền để mua rượu và thức ăn.
Sau đó, Sơn Thái Hòa điều khiển xe mô tô chở Kim Mười về nhà Mười lấy dao tự chế, đi tìm người điều khiển xe mô tô trên đường.
Rồi dùng dao đe dọa, khống chế cướp tài sản.
Cả hai còn thừa nhận trước khi gây ra vụ cướp tài sản của ông NVC đã thực hiện hành vi tương tự chặn xe mô tô của người đi đường.
Cướp số tiền 250.000 đồng và gây ra thêm một vụ khác nhưng không thành.
Được biết, qua tiến hành kiểm tra chất ma túy trong cơ thể của Kim Mười và Sơn Thái Hòa, kết quả cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cũng vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với Dương Ngọc Hân, 41 tuổi, về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra xác minh ban đầu, Hân cùng chồng là Ngô Thanh Phong, 38 tuổi, ngụ cùng địa phương.
Cho vay với lãi suất 2% mỗi ngày, 60% mỗi tháng và 70% mỗi năm, vượt quá lãi suất theo quy định của pháp luật.
Hằng ngày Hân và Phong đi thu tiền lại của những người đi vay tiền, tiền mặt hoặc chuyển khoản vào số tài khoản của Hân.
Quá trình xác minh, cơ quan công an xác định được 7 người vay tiền của Hân với tổng số tiền là 1 tỷ 125 triệu đồng.
Và đã đóng lại 920 triệu đồng. Vợ chồng Hân thu lợi bất chính số tiền 308 triệu đồng.
Quá trình khám xét nơi ở của vợ chồng Dương Ngọc Hân, cơ quan công an thu giữ một số biên nhận cho vay tiền của Hân.
Bốn dao bằng kim loại như kiếm nhật, mã tấu, dao găm, 105 triệu đồng là tiền gốc và tiền lãi thu trong ngày của những người vay tiền.
Một điện thoại di động, hai xe mô tô và một số giấy tờ khác có liên quan.
Tiếp tục khám xét nhà trọ của vợ chồng Hân, cơ quan công an tiếp tục thu giữ thêm một gậy điện, một dao bấm, một gậy ba khúc.
Tám dao tự chế và một tuyếp sắt. Được biết, vụ việc được nhanh chóng làm rõ nhờ vào nguồn thông tin của người dân báo qua số điện thoại.
Đường dây nóng của Đại tá Trần Xuân Ánh, Giám đốc Công an tỉnh và tài liệu từ công tác nghiệp vụ của cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh trước đó.
Thưa quý vị, Trung tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có thư kêu gọi người dân thành phố thực hiện cuộc vận động giao nộp, thu hồi và tố giác các hành vi vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Nội dung thư nhấn mạnh, để bảo đảm an ninh trật tự và an toàn tính mạng, sức khỏe của người dân, chủ động phòng ngừa, đấu tranh, không để xảy ra các vụ việc đáng tiếc liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên địa bàn thành phố.
Với tinh thần đoàn kết và quyết tâm của cả hệ thống chính trị, Trung tướng Lê Hồng Nam trân trọng kêu gọi toàn thể nhân dân thành phố Hồ Chí Minh hưởng ứng mạnh mẽ cuộc vận động giao nộp, thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo. Hình thức tố giác qua số điện thoại cảnh sát 113, qua đường dây nóng công an thành phố Hồ Chí Minh 069 3187 344, qua ứng dụng VNeID trên điện thoại, qua trang Zalo, các hòm thư góp ý, tố giác tội phạm hoặc trực tiếp tại trụ sở.